Chăm lo Tết cho người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn là đạo lý nhân văn sâu sắc của dân tộc ta, được làm thường xuyên vào mỗi dịp Tết cổ truyền.
Việc chăm lo Tết cho người nghèo và gia đình chính sách đang được các cấp các ngành của huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị tích cực triển khai với nhiều hình thức linh hoạt.
Giúp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn được đón Tết cổ truyền đầm ấm.
Xuất phát từ truyền thống tương thân tương ái, năm nào cũng vậy, công tác chăm lo Tết cho người nghèo luôn được các cấp ngành, chính quyền địa phương, đặc biệt là mặt trận các cấp quan tâm thực hiện.
Những việc làm đầy ý nghĩa, những lời chúc, thăm hỏi, động viên đã làm ấm lòng người kém may mắn.
Tôi rất khó khăn, nhưng mà Tết năm nay được là bên mặt trận và các đoàn thể về thăm và tặng quà, gia đình tôi cũng rất mừng và phấn khởi.
Theo kế hoạch, ngay từ đầu tháng 12 năm 2016, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong đã tổ chức vận động các tổ chức, cá nhân trong và ngoài huyện.
Hỗ trợ chương trình Tết vì người nghèo, đồng thời có kế hoạch triển khai về các xã thị trấn trên địa bàn và giao chỉ tiêu đối với mỗi xã.
Thị trấn vận động ít nhất 50 xuất quà, mỗi suất từ 300 đến 500 nghìn đồng để chung tay giúp người nghèo đón Tết.
Nay, riêng các xã trên địa bàn của huyện đã vận động gần 1.000 suất quà.
Cho bà con nhân dân. Ủy ban Mặt trận huyện cũng đã kêu gọi vận động gần 1.500 suất quà để cho hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là ba xã vùng biển và tất cả các xã trên địa bàn để đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc.
Năm nay thì cái Tết đã đến gần, các hộ nghèo trên địa bàn huyện Triệu Phong đều đã được nhận cái quà của cấp huyện, cấp xã và các tổ chức cá nhân hỗ trợ.
Vui tươi phấn khởi và chuẩn bị đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc.
Chăm lo Tết cho người nghèo là một trong những chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Thể hiện sự quan tâm, chăm lo cho nhân dân với tinh thần mọi người đều được vui xuân đón Tết, không có hộ nào thiếu ăn trong dịp Tết.
Nhiệm vụ này được huyện Triệu Phong tích cực thực hiện thường xuyên và luôn đem đến một cái Tết ấm áp, ân tình dành tặng cho những người nghèo.
Ngoài hỗ trợ vật chất, việc đến thăm chúc Tết, động viên bà con vùng biển.
Đã thể hiện được sự chia sẻ, cùng nhóm lên ngọn lửa ấm cúng cho mỗi gia đình trong những ngày Tết.